Sau 15 ngày thực hiện nhiệm vụ cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Năm ngày cũng là thời điểm công tác phòng chống dịch được nâng lên mức độ khắt khe hơn.
Để ngăn ngừa dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Sau đây, mời quý vị hãy cùng chúng tôi nhìn lại hiệu quả phòng chống dịch.
Theo tinh thần chỉ đạo của Chính phủ.
Sau 15 ngày thực hiện chỉ thị số 16 về cách ly toàn xã hội.
Người đứng đầu chính phủ đã đánh giá nghiêm túc về thái độ thực hiện và ý nghĩa của chỉ thị này.
Mấy ngày qua là có sự lơi lỏng hơn.
Người dân ra nơi công cộng nhiều hơn so với những ngày trước đó.
Một số cửa hàng, cửa hiệu trong cái diện phải không được mua bán thì thực hiện chưa nghiêm.
Chúng ta thực hiện nghiêm trong thời gian ngắn để không phải thực hiện phong tỏa trong thời gian dài.
Một loạt các biện pháp cảnh báo và xử lý nghiêm khắc các trường hợp vi phạm chỉ thị số 16.
Năm ngày là khoảng thời gian sống chậm của toàn xã hội.
Người dân hạn chế ra ngoài đường.
Mà nhờ đó, số ca nhiễm vẫn nằm trong phạm vi kiểm soát ở mức thấp so với các nước trên thế giới, với hơn 260 trường hợp.
Biện pháp cách ly là một cái biện pháp hết sức cần thiết, hết sức quan trọng và nó có tính quyết định.
Vì chúng ta thấy rằng là ở trên thế giới, các cái nước mà chậm thực hiện các cái biện pháp cách ly xã hội.
Thì sau đó đều gánh.
Những cái hậu quả rất là lớn về sinh mạng của người dân.
Lựa chọn giải pháp cách ly.
Chính phủ cũng đã xác định chấp nhận những thiệt hại về mặt kinh tế để tập trung cho công tác phòng chống dịch bệnh một cách quyết liệt.
Đảm bảo sức khỏe và tính mạng của người dân.
Chính điều này đã tạo được sự đồng thuận trong cả xã hội.
Mọi người dân chúng tôi tin tôi tưởng là tuyệt đối ở nhà nước Việt Nam của mình.
Là có cái rất là từng bước giải quyết một cái rất thận trọng và khôn khéo.
Và đến để cho người dân người ta tránh cái sự hiểu lầm.
Tất cả những người mà bị dịch Covid 19.
Thì dù là đấy là người lớn tuổi, dù là đấy là người bị bệnh rất là nặng.
Dù đấy là người Việt Nam hay là người nước ngoài.
Thì chúng ta đều đối xử, đều cứu chữa.
Và đều có những chính sách thể hiện cái sự nhân văn.
Thể hiện là cái tình cảm của con người với con người.
Nam chưa có một ca nhiễm nào tử vong.
hơn sáu mươi trường hợp đã được điều trị khỏi và xuất viện
Trường hợp đã được điều trị khỏi và xuất viện.
Ngay từ đầu, kịch bản ứng phó dịch bệnh của chính phủ đã thể hiện sự chủ động, đúng, trúng, kịp thời và hiệu quả.

Mỗi người dân với sự tin tưởng và nghiêm túc thực hiện.

Liều vaccine sức mạnh tổng hợp để chúng ta có thể sớm kết thúc đại dịch này.